Xin kính chào quý vị và các bạn. Cho đêm nay và ngày mai, tại Bắc Bộ trời phổ biến ít mây và không mưa.
Về đêm và sáng sớm thì trời ở ngưỡng rét với nhiệt độ thấp nhất ở mức là 16 đến 19.
Độ. Riêng một số nơi thuộc vùng núi thuộc Cao Bằng, Lạng Sơn, nhiệt độ còn có thể giảm xuống dưới mức là 15 độ.
Và ban ngày thì trời có nắng hành, nhiệt độ tại Bắc Bộ tăng lên ngưỡng là 28 ba mươi 31 độ.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên có thể là trên ngưỡng 32 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế phổ biến không mưa, trời rét vào sáng sớm.
Sau đó vào ban ngày thì trời có nắng vừa phải, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên mức là 28 ba mươi một độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận, thời tiết hầu như là ít biến đổi.
Có mưa vài nơi, ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do ảnh hưởng của rìa bắc rãnh xích đạo.
Nên trong ngày mai mưa xảy ra rải rác vào lúc chiều tối.
Vào ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa tại khu vực Tây Nguyên phổ biến là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, vào hồi 13 h ngày hôm nay, vị trí tâm của bão số 7 ở cách Hồng Kông của Trung Quốc khoảng 190 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 giờ tới, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc.
Không ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 4 đến 8 mét, biển động rất mạnh.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa có mưa rải rác với gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, có mưa vài nơi với gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù nhẹ, ngày trời nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng sớm trời rét, nhiệt độ từ 18 đến 31 độ.